Ngày 22 tháng 4, Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng tổ chức sơ kết 3 năm thực hiện cam kết cải thiện môi trường kinh doanh.
Và công bố chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI tỉnh Lâm Đồng năm 2018.
3 năm qua, Lâm Đồng thực hiện đạt phần lớn các chỉ tiêu đã cam kết với cộng đồng doanh nghiệp.
Góp phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Năm 2018, Lâm Đồng đứng thứ 27 về chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh.
Ghi nhận của cộng đồng doanh nghiệp, địa phương đã nỗ lực cải thiện được 6 trên 10 chỉ số thành phần.
Năm gần đây, Lâm Đồng được xếp hạng thuộc nhóm địa phương có chất lượng điều hành khá và luôn đứng đầu các tỉnh Tây Nguyên.